xin kính chào và hẹn gặp lại
Học có thêm hơn 100 ngành mới, tăng khoảng 40% so với danh mục do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành năm 2010, nâng tổng số ngành đào tạo đại học hiện nay lên tới hơn 360 ngành. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.